Cho dù đã chủ động phòng chống dịch, thế nhưng tại sao dịch tả lợn châu Phi vẫn bùng phát ra 7 tỉnh?
Và có nguy cơ lan rộng như hiện nay, các cấp các ngành đã làm những gì để ngăn chặn dịch?
Có hiện tượng người chăn nuôi che giấu dịch bệnh hay không?
Và hiện tượng thương lái tăng số lợn vận chuyển vào miền Nam là do đâu?
Đó là hàng loạt những câu hỏi đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặt ra tại hội nghị trực tuyến.
Triển khai các giải pháp cấp bách khống chế dịch tả lợn châu Phi.
Thủ tướng cũng yêu cầu phải làm rõ những câu hỏi này ngay tại hội nghị.
Đồng thời yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Trước Thủ tướng về kết quả phòng chống dịch tả lợn châu Phi tại địa phương mình quản lý.
Với đặc điểm nuôi lợn ở Việt Nam khác các nước, có tới 10 triệu hộ chăn nuôi và 2,5 triệu con lợn.
Và 10 trang trại, thịt lợn chiếm tới 7% sản lượng cung cấp trong nước và xuất khẩu.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhận định đây là đặc điểm rất khó ngăn chặn.
Nếu chúng ta không có biện pháp đồng bộ để ngăn chặn dịch.
Thủ tướng yêu cầu cần phải làm kịp thời, quyết liệt từ nhận thức đến hành động.
Nghiêm túc thực hiện chỉ thị số 04 ngày 20 tháng 2 năm 2019 của Thủ tướng.
Triển khai đồng bộ các giải pháp cấp bách, khống chế dịch bệnh có hiệu quả.
Thủ tướng nhấn mạnh đây không phải là việc riêng của Chi cục Thú y.
Để dịch lây lan thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ.
phải chịu trách nhiệm
Trước pháp luật. Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương phải chịu trách nhiệm trước pháp luật và trước Thủ tướng về kết quả phòng chống dịch tả bệnh tại địa phương mình quản lý.
Đây không phải là cái việc đơn thuần là của Chi cục Thú y, của Bộ Nông nghiệp.
Mà từng địa phương phải ra tay mới có hiệu quả được.
Đấy, các đồng chí thấy từ Thái Bình đến Hải Phòng, đến thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh người ta giải pháp đồng bộ như vậy đấy.
Để các đồng chí, nhất là những tỉnh mà chưa có dịch đến tỉnh mình.
Thì càng có biện pháp mạnh mẽ hơn.
Thủ tướng nêu rõ, lãnh đạo các địa phương không phải chỉ có văn bản chỉ đạo.
Mà cần sắn tay áo vào để giải quyết, hướng dẫn hành động kịp thời.
Bộ Tài chính cần có sự hướng dẫn thanh toán kịp thời cho địa phương.
Bộ Thông tin Truyền thông phải có sự thông tin tuyên truyền mạnh mẽ.
Để người dân hiểu rõ dịch bệnh hiện nay ở mức độ thế nào.
Các đồng chí này nói hãy, một là không quá lo lắng về cái bệnh này.
Thứ hai là không quay lưng với thịt lợn.
7 tỉnh trên 63 tỉnh thành cả nước bị.
Chứ không phải là mà mỗi tỉnh như vậy chỉ có một vài thôn thôi.
Nhưng mà trách nhiệm trước quốc tế và trước quốc dân đồng bào, chúng ta công bố dịch.
Nếu tuyên truyền không tốt, chúng ta quay lưng lại với cái đàn lợn hiện nay thật là nguy hiểm.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo hạn chế.
Không vận chuyển lợn đường dài, tránh lây lan dịch.
Bộ Nông nghiệp cung cấp đủ hóa chất lấy từ nguồn dự trữ quốc gia để thực hiện dập dịch.
Bên cạnh đó, cần chủ động đề xuất phương án xử lý cho từng địa phương.
Thủ tướng yêu cầu từ chỉ thị 04, các cấp các ngành.
Cần phải chủ động triển khai và có hành động cụ thể chứ không phải báo cáo chung chung.
Thủ tướng yêu cầu cần phải nêu cao tính công khai minh bạch.
Chống tiêu cực trong việc hỗ trợ các hộ chăn nuôi có lợn mắc phải dịch.
Cần giám sát thế nào để đảm bảo tính chính xác đối tượng?
Không để thất thoát lãng phí hoặc lợi dụng chính sách.
Thủ tướng yêu cầu công tác tuyên truyền không gây hoang mang, bán tháo lợn.
Yêu cầu người chăn nuôi thực hiện 5 không, đó là không giấu dịch.
Không mua bán vận chuyển lợn bệnh, lợn chết, không giết mổ tiêu thụ lợn bệnh.
Không vứt lợn chết ra đường, không sử dụng thức ăn dư thừa chưa qua xử lý nhiệt.
Thủ tướng yêu cầu hệ thống chính trị vào cuộc.
Thực hiện tốt những giải pháp của Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc.
Tổ chức Sức khỏe Động vật Thế giới đã đề xuất để quán triệt trên 63 tỉnh thành một cách có hiệu quả.